Tình trạng ứ đọng rác thải nhiều năm qua tại tuyến đường cửa ngõ ra vào cảng Sa Kỳ thuộc xã Bình Châu, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã được khắc phục triệt để.
Người dân sống ở khu vực này rất phấn khởi vì không còn phải cảnh sống chung với nạn ô nhiễm.
Đường về thôn Định Tân, giờ đây đã không còn cảnh rác chất từng đống hai bên lề đường.
Thay vào đó, tại những điểm ô nhiễm nặng, người dân đã cải tạo, trồng thêm cây xanh, bố trí những bộ bàn đá cho khách bộ hành nghỉ ngơi, tạo không gian thân thiện gần gũi.
Việc lắp đặt camera kiểm soát việc vứt rác bừa bãi đã được thực hiện vài tháng nay.
Hệ thống màn hình theo dõi được đặt tại nhà ông Trương Tài.
Tất cả những hình ảnh vứt rác trái quy định đều được ông Tài kịp thời thông báo đến công an xã để xử lý theo mức xử phạt hành chính mà xã đã ban hành rộng rãi đến từng hộ dân.
Đóng góp của bà con. Từ khi mà có cái này thì cái thứ nhất là rác thải, cái thứ hai nữa vì an ninh có việc gì thì riêng tôi sẽ nắm bắt được hoàn toàn, báo lại cho công an xã để làm việc. Sau khi mà triển khai cái phương án xử lý thu gom rác thải trên địa bàn xã và cái việc là lắp đặt camera để giám sát cái việc là vứt rác bừa bãi ra môi trường á.
Từ khi mà lắp đặt tới nay thì cái việc là ý thức của người dân là rất là cao trong cái công tác này và hưởng ứng rất là tốt.
Việc kiểm soát tốt rác thải, bảo vệ môi trường xanh sạch đẹp là yếu tố quan trọng tạo ra cái nhìn thiện cảm cho du khách khi đi du lịch qua tuyến thành phố Quảng Ngãi, cảng Sa Kỳ và ra đảo Lý Sơn.
Môi trường sạch đẹp đã tiếp tục khơi.
Dậy tiềm năng phát triển du lịch ở nơi đây.